Sử dụng hung khí để gây thương tích cho người khác, hai đối tượng là Nguyễn Văn Lộc và Trương Minh Phụng cùng chú tại xã Khánh An, huyện An Phú vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, biết tại nhà ông Huỳnh Văn Nhàn ở xã Khánh An có tổ chức chơi tài xỉu cho nên nhóm của Lộc Phụng và Phan Văn Tùng, Trương Hữu Tùng tìm đến nhà ông Nhàn để xin tiền.
Khi ông Nhàn không đáp ứng yêu cầu của nhóm người thì Phụng đã cầm dao đâm, còn Lộc cầm đá hành hung ông Nhàn gây thương tích nghiêm trọng.
Thấy ông Nhàn bị nhóm của Lộc vây đánh, Võ Văn Hoàng vào can ngăn thì cũng đã bị Lộc dùng hung khí đánh gây thương tích.
Sau đó ông Nhàn và anh Hoàng đã được người thân đưa đến bệnh viện điều trị.
Tiến hành kiểm tra công tác phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi tại xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bình Phước phối hợp với cơ quan chức năng đã phát hiện.
Hơn một tạ sản phẩm động vật không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đoàn kiểm tra tại cơ sở giết mổ gia súc Lê Thúc Tuấn tại địa chỉ xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Đã phát hiện cơ sở này giết mổ khoảng 50 con lợn mỗi ngày.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đang tích trữ 130 kg sản phẩm động vật đã bị biến đổi màu sắc.
Bốc mùi hôi thối, không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Ngoài ra cơ sở có trang thiết bị, dụng cụ, nước sử dụng.
Thế nhưng không đảm bảo yêu cầu về vệ sinh thú y trong quá trình giết mổ.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Đã đến các điểm thi để làm thủ tục dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, khoảng 14 giờ ngày hôm nay.
Thí sinh có mặt tại các hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia.
Để nghe phổ biến quy chế làm thủ tục dự thi và đính chính sai sót thông tin nếu có.
Trong kỳ thi này, cả nước có hơn 38.000 phòng thi, gần 2.000 điểm thi với gần 900.000 thí sinh.
mọi công việc chuẩn bị cho kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười chín
Tại 63 cụm thi trên cả nước đã được hoàn thành trong những ngày qua.
Đảm bảo cho kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Khắc phục những sai sót trong kỳ thi năm hai nghìn mười tám.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những điều chỉnh.
Phù hợp, siết chặt quy định bảo quản đề thi, bài thi.
Theo kế hoạch vào sáng mai 25 tháng 6.
Các thí sinh sẽ bước vào môn thi đầu tiên, môn ngữ văn.
Với thời gian làm bài 120 phút và buổi chiều là môn toán với thời gian làm bài là 90 phút.
Kỳ thi sẽ kéo dài đến ngày 27 tháng 6.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.